Chương trình tiếp tục với các tin tức thời sự.
Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm nay, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Đã có cuộc hội đàm với ngài Tanahashi Yasufumi, Bộ trưởng, Chủ tịch Ủy ban Công an Quốc gia Nhật Bản.
Cuộc hội đàm diễn ra theo hình thức trực tuyến.
Phát biểu tại hội đàm, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định.
Việt Nam luôn coi trọng củng cố và tăng cường quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng với Nhật Bản.
Bộ Công an Việt Nam sẵn sàng phối hợp với Ủy ban Công an Quốc gia và Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Nhật Bản.
Trong các vấn đề đảm bảo an ninh quốc gia và trật tự an toàn xã hội nói chung.
Đảm bảo an ninh an toàn cho sự kiện Olympic quan trọng tại Nhật Bản nói riêng.
Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá cao mối quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và lực lượng Cảnh sát quốc gia Nhật Bản.
Hai bên đã phát huy hiệu quả kênh trao đổi thông tin có giá trị liên quan đến tình hình an ninh thế giới, khu vực.
Chủ động tăng cường tiếp xúc, trao đổi đoàn và thúc đẩy hợp tác trong đào tạo nhân lực, công nghệ an ninh, các vấn đề an ninh phi truyền thống.
Duy trì cơ chế đối thoại an ninh chiến lược cấp thứ trưởng Việt Nam Nhật Bản được thiết lập từ năm hai nghìn.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ chia sẻ, cảm thông sâu sắc đối với những thiệt hại do dịch COVID-19 gây ra tại Nhật Bản.
Đánh giá cao các biện pháp quyết liệt mà Nhật Bản đã triển khai để đối phó với dịch bệnh.
Cảm ơn Nhật Bản đã giúp đỡ hỗ trợ Việt Nam trong công tác phòng chống dịch bệnh trong suốt thời gian qua.
Mong rằng Nhật Bản sẽ tiếp tục chia sẻ, giúp đỡ Việt Nam hơn nữa về trang thiết bị, thuốc men và tiếp cận nguồn vaccine ngừa COVID-19 trong thời gian tiếp theo.
Tại hội đàm, Bộ trưởng Tô Lâm và ngài Tanahashi Yasufumi đã trao đổi về những vấn đề mà hai bên cùng quan tâm.
Thống nhất một số nội dung hợp tác trong thời gian tới để phát triển mối quan hệ hợp tác giữa hai nước nói chung.
Giữa Bộ Công an Việt Nam với Ủy ban Công an Quốc gia và các cơ quan hữu quan Nhật Bản nói riêng ngày càng sâu rộng, hiệu quả, thiết thực hơn nữa.
Theo đó, hai bên tiếp tục thúc đẩy mạnh việc truyền tải thông điệp giữa lãnh đạo cấp cao hai nước, tăng cường ủng hộ lẫn nhau trên các diễn đàn quốc tế, khu vực.
Tăng cường phối hợp đảm bảo an ninh, an toàn cho các chuyến thăm của lãnh đạo cấp cao hai nước, các sự kiện lớn diễn ra ở mỗi nước.
Và phối hợp bảo hộ công dân, bảo vệ cơ quan đại diện của mỗi nước tại nước sở tại.
Tăng cường hợp tác trong công tác bảo hộ công dân, tạo điều kiện cho công dân nước này sinh sống, học tập và làm việc hợp pháp tại nước kia.
Sáng nay, Bộ Công an tổ chức hội nghị tập huấn triển khai thực hiện quyết định của Chủ tịch nước về đặc xá năm 2021.
Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Ủy viên Thường trực Hội đồng Tư vấn Đặc xá, trưởng Ban chỉ đạo về đặc xá của Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Hội nghị được tổ chức dưới hình thức trực tuyến từ điểm cầu.
Hà Nội và tp hcm đến công an các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương.
Phát biểu quán triệt tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nêu rõ.
Những năm qua, công tác quản lý giáo dục phạm nhân và công tác đặc xá đã đạt được những kết quả rất quan trọng.
Khẳng định tính ưu việt của chế độ xã hội chủ nghĩa, xuất phát từ truyền thống nhân đạo của dân tộc.
Và chính sách khoan hồng của Đảng, nhà nước ta đối với người phạm tội.
Việc triển khai công tác đặc xá phải đảm bảo khách quan.
Nghiêm túc, chặt chẽ, công bằng, dân chủ, công khai, minh bạch, đúng đối tượng, tuyệt đối không để xảy ra sai sót.
Từng cá nhân đơn vị phải bám vào kế hoạch của hội đồng thành viên đặc xá để triển khai thực hiện.
Kiên quyết không để lọt những người không đủ điều kiện vào danh sách đặc xá hoặc những người đủ điều kiện nhưng không được đặc xá.
Từng cơ sở giam giữ phải rà soát rất kỹ quy định theo quyết định của Chủ tịch nước và Hội đồng thành viên đặc xá để triển khai thực hiện.
Các phạm nhân phải được bình xét công khai dân chủ.
Đây là yêu cầu rất cao lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Bộ Công an, Hội đồng thành viên đặc xá.
Nếu bất kỳ ai, bất kỳ cấp nào vi phạm đều sẽ bị xử lý theo quy định của pháp luật, kể cả xử lý hình sự.
Đồng chí Thứ trưởng cũng yêu cầu công an các địa phương phải xây dựng kế hoạch bám sát nội dung được phân công.
Chủ động tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo tốt công tác đặc xá ở địa phương đơn vị mình.
Thưa quý vị.
Chủ trương đưa công an chính quy về xã là chủ trương lớn của Bộ Công an.
Với mục tiêu gần dân hơn, sát dân hơn để giảm phát sinh tội phạm ngay từ cơ sở.
Và đến nay thì 100% các xã trên địa bàn cả nước đã được bố trí từ 3 đến 5 đồng chí công an chính quy.
Ngay khi nhận nhiệm vụ, lực lượng công an chính quy đã phát huy tốt vai trò của quần chúng nhân dân.
Trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, góp phần cùng với lực lượng công an giữ vững ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận tại xã biên giới Lóng Sập, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Đã hơn một năm nay, việc lực lượng công an chính quy cùng với các thành viên trong hội phụ nữ, đoàn thanh niên của xã.
Đến từng hộ gia đình tuyên truyền pháp luật đã trở thành hình ảnh quen thuộc với bà con ở xã Lóng Sập.
Qua đó, bà con cũng tích cực tham gia vào phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc, cung cấp nhiều tin tức có giá trị cho lực lượng công an.
Nhất là những vi phạm pháp luật và tai tệ nạn về ma túy.
Nó vẫn dạng cái hạn chế những người ta nghiện ma túy này.
Giúp đỡ các bà con ở trong bản nó.
Tránh xa ma túy.
Tuyên truyền và phát triển kinh tế.
Thực hiện theo kế hoạch và chương trình hàng năm.

Kế hoạch phối hợp giữa công an.
Xã và quy hoạch đoàn thanh niên về công tác tuyên truyền về phòng chống tệ nạn xã hội.
Và đặc biệt nhất là công tác chuyển hóa địa bàn tại xã.
Đối với đoàn thanh niên thì là thành viên trong khối để tuyên truyền vận động bà con nhân dân.
Cũng như là đoàn viên thanh niên tránh xa các tai tệ nạn xã hội.
Và đặc biệt nhất là tuyên truyền đối với những đối tượng tự nguyện đi cai và cai tại nhà.
Những ngày này, khi dịch bệnh COVID-19 còn nhiều diễn biến phức tạp.
Lực lượng công an xã lại kết hợp cùng bộ đội biên phòng đi từng ngõ, gõ từng nhà.
Tuyên truyền về luật xuất nhập cảnh.
Đường xá đi lại khó khăn, đồng bào dân tộc nơi đây đa phần không nói được tiếng phổ thông.
Cũng là một trở ngại lớn, nhưng bằng quyết tâm của mình.
Hai lực lượng đã ngăn chặn kịp thời nhiều vụ xuất nhập cảnh trái phép. Khi nhận nhiệm vụ thì vào đây đảm nhiệm chức danh công an xã tại xã Long Sập, chúng tôi luôn xác định là.
Thứ nhất là ngoài cái việc là đảm bảo giữ vững an ninh trật tự.
Giải quyết tốt về tình hình an ninh trật tự, tình hình về trật tự an toàn xã hội ra.
Thì còn phải vận động bà con nhân dân làm thế nào để bà con nhân dân thay đổi được tư duy.
Thay đổi được nhận thức về pháp luật và từ đó là chuyển hóa được.
Cái địa bàn xã Sập từ địa bàn trọng điểm phức tạp thành một địa bàn an toàn về an ninh trật tự.
Ngoài ra là với mục tiêu kép là vừa giải quyết an ninh trật tự, vừa phát triển kinh tế xã hội.
Anh em cũng không quản khó khăn vất vả, không quản ngày đêm.
Tôi vẫn tận dụng ngoài giờ, anh em cũng nhau chia nhau ra để đến các bản.
Để tuyên truyền vận động bà con vừa chấp hành tốt đường lối chủ trương chính sách của Đảng.
Luật nhà nước, không vi phạm pháp luật và có ý thức đấu tranh phòng chống tội phạm.
Ngoài ra là cũng tuyên truyền vận động bà con phát triển kinh tế xã hội.
Công an xã Lóng Sập có 5 thành viên đều công tác xa gia đình.
Có những tuần nhiều việc, không thể về nhà thăm vợ con.
Thế nhưng tất cả đều nêu cao tinh thần đoàn kết, yêu thương giúp đỡ lẫn nhau.
Nhờ vậy, trong năm qua, công an xã Lóng Sập đã hoàn thành và vượt các chỉ tiêu.
Mà công an huyện, đảng ủy, hội đồng nhân dân, ủy ban nhân dân xã giao. Đây là một trong những cái đề án phải nói là rất trúng và rất đúng của Bộ Công an cũng như là của.
ủy ban nhân dân xã giao
Và trong đó là cái tình hình tội phạm, kể cả các cái loại tội phạm, kể cả cái vấn đề trộm cắp vặt vì đối với địa bàn xã Lóng Sập là một địa bàn trọng điểm.
Về các vấn đề tình hình tội phạm, đặc biệt là tội phạm ma túy.
Sau khi có lực lượng công an chính quy về đảm nhiệm nhiệm vụ công việc này.
Các cái nội dung được triển khai là khép kín.
Lóng Sập là một trong ba xã biên giới của huyện Mộc Châu.
Nên khối lượng công việc của lực lượng công an xã là rất lớn.
Tiếp tục còn đặt ra nhiều khó khăn thử thách với những người chiến sĩ nơi địa đầu Tổ quốc.
Nhưng với sự chuyển biến tích cực.
Của tình hình an ninh trật tự, sự tin yêu và ghi nhận của chính quyền và nhân dân nơi đây.
Chính là minh chứng cho sự đúng đắn của chủ trương đưa công an chính quy về đảm nhiệm các chức danh công an xã.